Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã tiến hành phiên bế mạc.
Dự đại hội có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng với tỉnh Bắc Kạn, ngày hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ ba tỉnh Thanh Hóa, Cà Mau và Ninh Thuận cũng tổ chức phiên bế mạc.
Đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12 đã thành công tốt đẹp.
Đồng chí yêu cầu Ban Chấp hành khóa mới tiếp tục kế thừa, phát huy kết quả đã đạt được, xây dựng quê hương cách mạng ngày càng phát triển, mang lại hạnh phúc ấm no cho nhân dân.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn đề ra mục tiêu chú trọng sản xuất nông lâm nghiệp hàng hóa, quyết tâm xây dựng Bắc Kạn trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực.
Đại hội đề ra 4 chương trình trọng tâm, 5 nhiệm vụ và 27 giải pháp thực hiện, trong đó ưu tiên khơi dậy nguồn lực các thành phần kinh tế, phát triển khoa học và công nghệ.
đại hội đã bầu ra bốn mươi bảy đồng chí tham gia ban chấp hành đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Hoàng Duy Trinh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy khóa 11, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bắc Kạn khóa 12. Chiều 28 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Bình lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc. Do diễn biến phức tạp của bão số 9 và mưa lũ.